Xảy ra tai nạn giao thông. Bên cạnh đó, trên đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện, kiểm tra, xử lý, lập biên bản hơn 3.500 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt.